Thành phố Rafah dọc biên giới với Ai Cập hiện là nơi sinh sống của khoảng 1,4 triệu người. Nhiều người trong số đó đã tới đây nhằm sơ tán khỏi cuộc xung đột ở dải Gaza.
Số lượng lớn người sơ tán cũng đồng nghĩa với việc gia tăng áp lực lên các bệnh viện.
Tại bệnh viện Emirates của thành phố, có tới 3 hoặc 4 trẻ sơ sinh được đưa vào lồng ấp thay vì một trẻ.
Việc này dẫn đến sự lây lan bệnh tật ở trẻ sơ sinh, nhưng các bác sĩ cũng không còn cách nào khác.
Do tình trạng quá tải bệnh nhân nhưng lại thiếu trầm trọng thuốc men và thiết bị y tế.
Mỗi ngày đi làm tôi không chắc liệu nơi đây có bị trúng bom không.
Tại bệnh viện thiếu đủ thứ, từ thiết bị y tế cho đến thuốc men.
Ngoài ra, nhân viên y tế cũng thiếu trầm trọng do nhiều người bị thiệt mạng, bị thương hoặc đã bỏ đi nơi khác.
Các bệnh viện ở Gaza đã bị xung đột tàn phá nặng nề.
Tổ chức Y tế Thế giới đã lên tiếng cảnh báo sự bùng phát liên tục các bệnh truyền nhiễm ở dải Gaza của Palestine.
Có thể cướp đi nhiều sinh mạng hơn cả cuộc xung đột đang diễn ra ở khu vực này.
Một đứa trẻ vừa được chữa trị sẽ trở về ở trong những túp lều và nhanh chóng quay lại bệnh viện.
Do điều kiện sống không được đáp ứng đầy đủ, thiếu dinh dưỡng, điều kiện vệ sinh tồi tàn sẽ dẫn tới các bệnh như viêm phổi, viêm ruột và nhiều bệnh nhiễm khuẩn khác.
Tình hình được dự báo sẽ càng nghiêm trọng hơn khi quân đội Israel cho biết đang chuẩn bị một cuộc tấn công trên bộ.
Nhằm vào thành phố Rafah thuộc dải Gaza nhằm tiêu diệt lực lượng Hamas và giải thoát các con tin.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Quốc hội Hungary hôm nay đã phê chuẩn đơn xin gia nhập.
Tổ chức quân sự Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO của Thụy Điển.
Với việc phê chuẩn của Quốc hội Hungary, Thụy Điển sẽ chính thức trở thành thành viên thứ 32 của NATO.
Cuộc bỏ phiếu được thông qua với 188 phiếu thuận và 6 phiếu chống, chấm dứt nhiều tháng tranh cãi giữa các đồng minh của Hungary.
Nhằm thuyết phục chính phủ theo chủ nghĩa dân tộc tại Hungary dỡ bỏ việc ngăn cản tư cách thành viên NATO của Thụy Điển.
Cuộc bỏ phiếu trên đã xóa bỏ rào cản cuối cùng đối với nỗ lực trở thành thành viên NATO của Thụy Điển.
Nước này cùng với nước láng giềng Phần Lan lần đầu tiên nộp đơn xin gia nhập NATO vào tháng.
5 năm 2022. Tổng thư ký của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho rằng.
Liên minh quân sự này sẽ sớm trở nên mạnh mẽ hơn sau khi Quốc hội Hungary phê chuẩn yêu cầu của Thụy Điển gia nhập NATO.
Hôm nay là một ngày lịch sử, việc này sẽ làm cho NATO trở nên mạnh mẽ hơn, Thụy Điển an toàn hơn và tất cả chúng ta an toàn hơn.
Thụy Điển là quốc gia có nền công nghiệp quốc phòng tiên tiến nhất và đã chi 2% GDP cho quốc phòng.
Việc này cũng chứng tỏ rằng cánh cửa của NATO luôn mở và Tổng thống.
Putin đã không thành công trong nỗ lực đóng cửa NATO.
Cùng ngày, chính phủ Mỹ cho biết nước này hoan nghênh việc Quốc hội Hungary thông qua yêu cầu của Thụy Điển gia nhập NATO.
Việc Thụy Điển gia nhập NATO sẽ thúc đẩy an ninh của Hoa Kỳ, an ninh của Hungary và an ninh của Liên minh.
Đây là quyết định đã mất nhiều thời gian và chúng tôi mong đợi quá trình này sẽ kết thúc nhanh chóng. This has been a decision that has taken some time, and we look forward.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho rằng việc Thụy Điển gia nhập NATO sẽ là một sự tăng cường đối với an ninh châu Âu và toàn cầu.
Đồng thời nhấn mạnh việc phê chuẩn tại Quốc hội Hungary là một chiến thắng cho NATO.
Về phần mình, Thủ tướng Thụy Điển cho rằng Thụy Điển đã đạt được một bước tiến lớn tới việc trở thành thành viên của NATO.
Công ty điện lực Tokyo TEPCO, đơn vị quản lý nhà máy điện hạt nhân Fukushima số 1 của Nhật Bản.
Thông báo sẽ tiến hành đợt thứ tư xả ra biển nước nhiễm phóng xạ đã qua xử lý của cơ sở này vào ngày 28 tháng 2 tới.
Quyết định trên được đưa ra sau khi đợt xả thải tương tự thứ ba được đánh giá đáp ứng mức độ phóng xạ theo tiêu chuẩn của chính quyền trung ương và TEPCO.
Ngoài ra, không ghi nhận mức chi bất thường nào tại vùng biển gần khu vực xả thải sau cả ba lần xả thải vừa qua.
Cũng như các lần trước, tổng cộng 7.800 tấn nước nhiễm phóng xạ đã qua xử lý sẽ được xả ra Thái Bình Dương trong vòng 17 ngày.
Trước khi xả, nước thải sẽ được pha loãng với nước biển để giảm nồng độ triti còn lại xuống còn 1 trên 40 mức cho phép theo tiêu chuẩn an toàn của Nhật Bản.
Ước tính có tổng cộng 31.200 tấn nước thải của nhà máy điện hạt nhân Fukushima số 1 đã qua xử lý được xả ra biển trong năm tài chính 2023, kết thúc vào cuối tháng 3 năm nay.
Thủ tướng Liên bang Nga, ông Mikhail Mishustin ngày 26 tháng 2.
Đã phê chuẩn lệnh cấm xuất khẩu xăng trong vòng 6 tháng, bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 năm 2024.
Các nguồn thạo tin cho biết quyết định này được đưa ra nhằm tăng hạn mức bán dầu diesel trên sàn giao dịch lên 10.
Lệnh cấm xuất khẩu tạm thời không áp dụng đối với khối lượng cung cấp đã thỏa thuận cho các nước thuộc Liên minh Kinh tế Á-Âu.
EAEU, Mông Cổ, Uzbekistan, Abkhazia và Nam Ossetia.
Trước đó hồi tháng 9 năm ngoái, nội các Liên bang Nga đã áp dụng lệnh cấm xuất khẩu tạm thời xăng và dầu.
Diesel do giá bán buôn tăng mạnh. Biện pháp này đã được dỡ bỏ vào tháng 11.
Bộ Năng lượng sau đó thông báo rằng trong 2 tháng, thị trường trong nước đã hình thành tình trạng dư thừa nhiên liệu.
Và giá bán buôn xăng trên sàn giao dịch đã giảm đáng kể.
Chính phủ Peru ngày 26 tháng 2 đã ban bố tình trạng khẩn cấp y tế trên hầu khắp đất nước.
Trong bối cảnh đợt nắng nóng và mưa lớn đã khiến cho số ca sốt xuất huyết của quốc gia này tăng đột biến.
Theo thông báo của Bộ trưởng Y tế Cesca Vasquez, Peru ghi nhận 32 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Từ đầu năm đến nay, tổng số ca mắc bệnh trong 8 tuần đầu tiên của năm 2024 là 31.300 trường hợp.
Tăng mạnh so với thống kê trong 7 tuần đầu tiên của năm.
Nội các Peru đã phê chuẩn kiến nghị ban bố tình trạng khẩn cấp về y tế sau khi Bộ trưởng Vasquez.
Cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết. Hầu hết các trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Được phát hiện cho đến nay tại Peru đều ở miền Bắc nước này. Các bệnh viện tại đây hiện đã quá tải.
Sốt xuất huyết lây truyền chủ yếu qua vết đốt của muỗi chứa virus gây bệnh.
Người mắc bệnh sốt xuất huyết sẽ gặp các triệu chứng như sốt, buồn nôn, nôn mửa, mệt mỏi và đau nhức cơ thể.
Chủ tịch tập đoàn công nghệ Microsoft Brad Smith đã công bố một bộ nguyên tắc nhằm thúc đẩy sự đổi mới.
Và cạnh tranh trong trí tuệ nhân tạo AI. Động thái này được xem là để ghi nhận vai trò dẫn đầu thị trường.
Của công nghệ này, đồng thời để ngăn chặn những lo lắng về sự thống trị của nó.
Bộ nguyên tắc của Microsoft bao gồm các quy định về cung cấp quyền truy cập và hỗ trợ cho các nhà phát triển AI.
Cung cấp rộng rãi các mô hình và công cụ phát triển AI cho các nhà phát triển ứng dụng phần mềm trên toàn thế giới.
Và cung cấp các giao diện lập trình ứng dụng công khai để cho phép các nhà phát triển truy cập và sử dụng.
Các mô hình AI trên dịch vụ điện toán đám mây Microsoft Azure.
Microsoft cũng khẳng định sẽ không sử dụng thông tin hoặc dữ liệu.
Không công khai từ việc xây dựng và triển khai mô hình AI của nhà phát triển trong Microsoft Azure.
Để cạnh tranh với các mô hình đó, đồng thời cho phép khách hàng của hãng này dễ dàng.
Xuất và chuyển dữ liệu của họ sang nhà cung cấp đám mây khác.
Thưa quý vị, đã tròn 2 năm kể từ khi xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra.
Những hậu quả mà chiến tranh để lại vô cùng tàn khốc, không chỉ đối với người dân.

Và cả với những người lính, những người cựu chiến binh đã chịu nhiều tổn thương.
Về cả thể chất và tinh thần trong cuộc chiến này.
Để giúp đỡ những cựu chiến binh hồi phục tâm lý về thể chất sau chiến tranh.
Một đội bóng dành riêng cho các cựu chiến binh bị thương tật đã ra đời.
Tạo ra một môi trường hoạt động khiến họ cảm thấy thoải mái và tự tin hơn trong cuộc sống.
Và đây cũng là câu chuyện sẽ được gửi tới quý vị và các bạn.
Trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Các cầu thủ đang rê bóng trong một buổi tập luyện ở Lviv. Đội bóng này phần lớn bao gồm các cựu.
Sân bằng nạng, kiểm soát và đá bóng bằng chân. Đây không phải là một trận đấu dễ dàng, nó đòi hỏi sự nỗ lực rất lớn của tinh thần đồng đội.
Mọi người chơi thể thao để quên đi những vấn đề của họ, chẳng hạn như những cơn đau ảo.
Cơn đau ảo là cơn đau ở các chi mà bạn đã bị mất.
Chơi thể thao không chỉ tốt cho thể chất mà còn có thể giúp phục hồi tinh thần. Продовження тієї кінцівки, якої в тебе нема. Тому
Những buổi tập luyện còn là nơi để các cựu chiến binh chia sẻ câu chuyện.
Tâm sự về những tổn thương mà họ đã trải qua.
Anh Kuznetsov đến từ Mariupol, tham gia quân ngũ từ năm 2000.
Và đã chiến đấu bảo vệ thành phố trong cuộc xung đột Nga-Ukraine nổ ra từ năm 2014.
Anh đã bị thương và phải trả.
Qua cuộc phẫu thuật khi ở Azovstal.
Sau khi bị quân đội Nga bắt giữ, anh được trả tự do trong cuộc trao đổi vào tháng 6 năm 2022.
Kuznetsov đã chơi bóng được 5 tháng và tham gia một giải bóng đá giao hữu ở Ba Lan.
Chúng tôi muốn cho mọi người thấy rằng khuyết tật không chỉ là một câu nói.
Mà còn là một chương tiếp theo trong cuộc đời của chúng tôi.
Anh Bodan Meniker, huấn luyện viên của đội bóng, là huấn luyện viên chuyên nghiệp dành cho những người khuyết tật.
Anh đã đến thăm các trung tâm phục hồi chức năng.
Để giới thiệu môn thể thao này cho các cựu chiến binh bị khuyết tật chân tay.
Anh luôn cố gắng giúp các cầu thủ hạn chế tối đa chấn thương trong trận đấu.
Không nên có những chuyển động đột ngột ngay lúc đầu.
Và các cầu thủ nên nhớ rằng họ chỉ mới bắt đầu.
Họ muốn ghi bàn, muốn giành chiến thắng.
Nhưng chúng tôi phải luôn cố gắng kiềm chế họ để giúp họ tránh bị chấn thương.
Chúng tôi cũng dạy họ cách ngã để giảm chấn thương nhất có thể.
Một thành viên khác trong đội bóng, anh Marian Jack, là một cựu chiến binh từng chiến đấu.
Ở vùng Donetsk.
Khi bị thương do trúng mìn, anh phải một mình bò mất 3 tiếng đồng hồ.
Mới có thể đến được vị trí của đồng đội.
Anh đã phải trải qua 3 cuộc phẫu thuật và phục hồi chức năng.
Vì thế anh cảm thấy rất may mắn khi mình còn sống sót.
Hiện anh thường xuyên tham gia vào các buổi tập bóng đá của đội bóng Pokrova.
Đây là thời điểm mà chúng tôi bước vào địa điểm nguy hiểm.
Bất cứ nơi nào chúng tôi đến đều có mìn.
Cần phải rất cảnh giác bởi vì nếu đứng sai vị trí.
Hoặc bớt xa hơn đồng đội một chút thôi, thì thế là xong.
Mìn sẽ nổ tung.
Chúng tôi bắt đầu với thể thao bởi vì thể thao là một sự phục hồi.
Một sự phục hồi thực sự đối với họ.
Nó có ích cho việc chữa lành tinh thần của các cựu chiến binh.
Những vấn đề mà họ đang giải quyết và sẽ giải quyết trong tương lai.
Điều này thể hiện rõ trong các cuộc trò chuyện khác nhau.
Khi chúng ta giao tiếp và nói về những chủ đề khác nhau.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine đến nay đã kéo dài 2 năm.
Gây tổn hại về người và của cho cả hai phía.
Đối với những cựu chiến binh tại Ukraine.
Những vết thương trên thân thể có lẽ cũng không thể sánh.
Bằng những tổn thương tinh thần mà họ đã phải trải qua.
Khi trực tiếp cầm súng và chiến đấu.
Bởi thế, việc giúp đỡ những cựu chiến binh này khôi phục tinh thần.
Sau những tổn thương tâm lý là điều vô cùng quan trọng.
Ngoài việc thành lập đội bóng cho các cựu chiến binh.
Ukraine còn mở thêm nhiều trung tâm phục hồi, trị liệu.
Giúp các cựu chiến binh khôi phục cả thể chất lẫn tinh thần.